Không chỉ gợi lên những tình cảm thành kính trong lòng mỗi người dân Việt Nam.
Đã từ lâu, Chủ tịch Hồ Chí Minh là tên gọi đã tạo được ấn tượng vô cùng tốt đẹp với bạn bè quốc tế.
Ở khắp nơi trên thế giới, đặc biệt là những nơi người đã từng đặt chân qua.
Dấu ấn của người vẫn luôn hiện hữu như một biểu tượng về một lãnh tụ kiệt xuất của thế giới.
Nhân kỷ niệm 129 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Xin mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi ghi nhận những dấu ấn của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại trong lòng bạn bè quốc tế.
Từ sâu thẳm trong lòng, nếu bạn muốn hỏi tôi nghĩ gì về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Câu trả lời thực sự rất đơn giản.
Rằng đây là một con người nhân văn, nhưng cũng rất quyết đoán tìm ra những giải pháp.
Và quyết tâm làm đến cùng với mục tiêu đã đề ra.
Đó là chia sẻ chân thành của nhà sử học người Pháp Pierre Brocheux.
Còn nhà văn nữ Banga Dimitrova của Bulgaria đã viết Trong một giờ với đồng chí Hồ Chí Minh.
Niềm hy vọng cũng có nhiều tên gọi khác nhau.
Song ở Việt Nam, niềm hy vọng được tượng trưng là Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đây chỉ là hai trong số rất nhiều những bài viết, nghiên cứu về Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Hình ảnh của Chủ tịch Hồ Chí Minh đã là hình ảnh của một Việt Nam thu nhỏ trong con mắt của bạn bè quốc tế.
Hồ Chí Minh là tên đã trở thành quen thuộc đối với bạn bè quốc tế.
Ông được biết tới rộng rãi là người sáng lập nên nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Hồ Chí Minh cũng là biểu tượng của quốc gia Việt Nam trên toàn cầu.
Cũng nhờ kế thừa và phát huy quan điểm, tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Mà ngày hôm nay Việt Nam đã trở thành một quốc gia có sự đóng góp không nhỏ cho hòa bình, thịnh vượng của thế giới. Gain confidence also to stand up, yeah.
Chủ tịch Hồ Chí Minh không chỉ là biểu tượng của nước Việt Nam.
Mà còn là biểu tượng cho những quốc gia, dân tộc muốn tìm kiếm hòa bình, độc lập cho dân tộc.
Sự lãnh đạo tài tình của người.
Không chỉ mang lại chiến thắng cho nhân dân Việt Nam.
Mà còn trở thành kim chỉ nam giúp Việt Nam phát triển kinh tế, xã hội một cách mạnh mẽ.
Chủ tịch Hồ Chí Minh không chỉ là vị lãnh đạo kính yêu của nhân dân Việt Nam.
Mà đối với thế giới, rất nhiều nhà chính trị, văn hóa, văn nghệ sĩ đã hết lời ca ngợi người.
Như một nhân vật kiệt xuất, một nhà chính trị kỳ tài, một tấm gương lớn về nhân cách hoàn thiện.
Chủ tịch Hồ Chí Minh là vị lãnh tụ vĩ đại.
Chọn đời hy sinh cho đất nước và hạnh phúc của nhân dân Việt Nam.
Ông cũng là người có mối liên hệ gần gũi với đất nước Ấn Độ.
Cách ông cùng nhân dân Việt Nam đứng lên chiến đấu và giành độc lập dân tộc.
Đã trở thành biểu tượng của hòa bình, hữu nghị và đoàn kết cho nhân loại.
Ông sẽ luôn sống mãi trong tâm trí của chúng tôi và là biểu tượng tuyệt vời cho người dân Ấn Độ.
Chủ tịch Hồ Chí Minh có vai trò vô cùng quan trọng trong việc thiết lập ngoại giao đối với Azerbaijan.
Cũng như các quốc gia khác trên thế giới. Tới ngày hôm nay, mối quan hệ giữa Việt Nam và Azerbaijan.
Đã phát triển một cách toàn diện và mạnh mẽ trên tất cả các lĩnh vực.
Để có được sự phát triển này, chúng ta không thể không nhắc đến Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người đặt nền móng cho quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Ngày nay, mặc dù Việt Nam đã trải qua nhiều thay đổi, đã bước sang một vận hội mới phù hợp với xu thế tiến lên của thời đại.
Nhưng những ký ức của Chủ tịch Hồ Chí Minh vẫn còn sống mãi trong lòng mỗi người dân Việt Nam nói riêng và bạn bè quốc tế nói chung.
Những giá trị tư tưởng, đạo đức của người vẫn luôn là ngọn đuốc, là biểu tượng cho một nền văn hóa tương lai.